Tiếp tục phiên tòa xét xử 38 bị cáo trong vụ án Việt Á.
Vào sáng nay ngày 9 tháng 1, các luật sư đã tham gia tranh luận phân tích nhiều luận điểm luận cứ.
Nhằm giảm nhẹ mức độ hành vi phạm tội của thân chủ.
Luật sư bào chữa cho bị cáo Phạm Duy Tuyến, cựu giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC tỉnh Hải Dương.
Bày tỏ đã nhất trí với quan điểm của đại diện Viện Kiểm sát.
Tuy nhiên, luật sư cũng đề nghị hội đồng xét xử cân nhắc bối cảnh phạm tội của các bị cáo.
Trong giai đoạn dịch bệnh nguy cấp để xem xét giảm nhẹ hình phạt cho bị cáo Tuyến.
Tương tự, luật sư bào chữa cho bị cáo Nguyễn Huỳnh, cựu phó trưởng phòng quản lý giá thuốc.
Cục Quản lý Dược Bộ Y tế cũng đề nghị hội đồng xét xử xem xét hoàn cảnh phạm tội của bị cáo Nguyễn Huỳnh.
Xảy ra khi dịch bệnh đang cao điểm.
Bản thân bị cáo Huỳnh khi nhận tiền từ Phan Quốc Việt đều cho rằng đây là tiền cảm ơn của Việt.
Sau khi làm ăn có hiệu quả mà trước đó không ép buộc hay có thỏa thuận phải chi tiền.
Bào chữa cho bị cáo Lê Thị Hồng Xuyên, nhân viên CDC Bình Dương, luật sư cho rằng bị cáo Xuyên.
Chỉ là nhân viên xét nghiệm, lúc nhận quà của Việt Á, bị cáo không biết trong đó có tiền.
Sau khi biết trong gói quà có tiền, bị cáo Xuyên đã tìm lại cách để trả.
Nhưng chưa tìm trả lại thì đã xảy ra vụ án này.
Liên quan đến công ty AIC và Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế.
Thuộc Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an cho biết.
Đã tiến hành bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Lã Tuấn Hưng.
Tổng Giám đốc Tổng Công ty Cổ phần Sông Hồng về tội vi phạm quy định về đấu thầu.
Gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngày 20 tháng 9 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Ban Quản lý Dự án Công trình Xây dựng Y tế.
Thuộc Sở Y tế tỉnh Bắc Ninh, Công ty Cổ phần Tiến bộ Quốc tế và các đơn vị có liên quan.
Đồng thời đã ra các quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam, lệnh khám xét đối với Lã Tuấn Hưng.
Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Sông Hồng về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tổ chức thi hành theo đúng quy định của pháp luật.
Hiện nay cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tiếp tục mở rộng điều tra vụ án.
Áp dụng các biện pháp theo quy định để thu hồi triệt để tài sản cho nhà nước.
Thưa quý vị, trong thời gian gần đây, lợi dụng nhu cầu ra nước ngoài tìm kiếm việc làm.
Lao động, đoàn tụ gia đình của công dân Việt Nam tăng cao, hoạt động sản xuất, xuất cảnh.
Di cư trái phép diễn ra phức tạp, tác động tiêu cực tới an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội.
Và gây ra nhiều hệ lụy hậu quả đối với đời sống của người dân, hoạt động của nhiều doanh nghiệp.
Câu chuyện trong phóng sự ngay sau đây sẽ cho thấy có nhiều thủ đoạn tinh vi hòng qua mắt cơ quan chức năng.
Để thực hiện hành vi đưa người trốn đi nước ngoài trái phép. Trong vai có nhu cầu đưa người nhà nhập cảnh và ở lại.
câu chuyện trong phóng sự ngay sau đây sẽ cho thấy có nhiều thủ đoạn tinh vi hòng qua mắt cơ quan chức năng
để thực hiện hành vi đưa người trốn đi nước ngoài
câu chuyện trong phóng sự ngay sau đây sẽ cho thấy có nhiều thủ đoạn tinh vi hòng qua mắt cơ quan chức năng

để thực hiện hành vi đưa người trốn đi nước ngoài

câu chuyện trong phóng sự ngay sau đây sẽ cho thấy có nhiều thủ đoạn tinh vi hòng qua mắt cơ quan chức năng
để thực hiện hành vi đưa người trốn đi nước ngoài
Mới đây, cơ quan an ninh điều tra Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với Phạm Thị Hà, sinh năm 1982, giám đốc công ty dịch vụ tư vấn du học Edu Global.
Về tội tổ chức cho người khác trốn đi nước ngoài và đang được cho tại ngoại.
Dư luận đặt ra câu hỏi liệu Phạm Thị Hà vừa ký hợp đồng với chị L và bị can Phạm Thị Hà có phải là một người?
Và với cách thức tư vấn cho người dân đi nước ngoài như thế này thì hậu quả mà người dân gánh chịu sẽ ra sao? Tiếp tục với các tin tức kinh tế trong nước đáng chú ý, lượng tiền gửi vào ngân hàng của người dân và doanh nghiệp đạt mức cao.
Ông Cao Minh Thái và Tưởng Văn Thịnh đã có doanh thu trên 2 tỷ đồng mỗi năm.
Đây là một nghề tương đối bền vững do cá bớp phát triển đều, không xảy ra dịch và có giá bán cao.
Vì thế việc nuôi trồng thủy sản cũng là hướng đi của nhiều bà con ven biển tại tỉnh Quảng Bình.
Thời điểm bây giờ thì cũng được 6 tháng.
Tôi thấy cái số lượng đàn cá nó phát triển thì thấy rất là ổn định.
Bệnh tật không có, thiệt hại thì cũng không.
Nó đạt được trên 90%.
Tôi thấy cái khu vực này thì nuôi trồng rất là thuận lợi.
Sau đây cũng mong tiếp theo các năm sau thì có cái chương trình hỗ trợ gì thì chúng tôi cũng mạnh dạn để đầu tư thêm để phát triển thêm cái ngành nghề để thu nhập cho gia đình và địa phương.

Bao tiêu mọi sản phẩm thủy sản đánh bắt ở bãi ngang xã Hải Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Hợp tác xã này đã tạo công ăn việc làm cho khoảng gần 60 công nhân.
Mỗi năm thu mua đến gần 100 tấn thủy sản.
Quảng Bình đang có khoảng gần 300 cơ sở như trên.
Các cơ sở như thế này giúp ngư dân tại địa phương đã thoát khỏi cảnh được mùa mất giá, được giá mất mùa.
Sản phẩm của chúng tôi thì đã đạt 2 OCOP 3 sao và một sản phẩm OCOP 4 sao.
Chính vì vậy cái sản phẩm là luôn được người tiêu dùng ưa chọn.
Bà con đánh bắt về trong ngày.
Sản phẩm là luôn tươi ngon, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và đó cũng là cái sự cạnh tranh hàng đầu.
Chuyển hướng theo cái việc phát triển nó bền vững, không ồ ạt đóng mới tàu thuyền.
Bởi vì với nguồn lợi thủy sản hiện nay đã hạn chế.
Mà chủ yếu tăng giá trị khai thác, chuyển dịch các cái nghề mà có cái sản phẩm có giá trị cao gắn với hạn ngạch mà Bộ Nông nghiệp cung cấp.
Năm 2023, tổng sản lượng nuôi trồng thủy sản của tỉnh Quảng Bình ước đạt 13.
Tình hình khai thác thủy sản tiếp tục duy trì ổn định.
Những kết quả trên không chỉ góp phần chấm dứt tình trạng khai thác IUU.
Mà còn giúp Quảng Bình phát triển kinh tế biển một cách bền vững.
Tiếp theo mời quý vị cùng đến với trường quay thành phố Hồ Chí Minh.
Để cùng cập nhật những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong Kinh tế phương Nam.
Kính chào quý vị khán giả đến với tin tức Kinh tế phương Nam.
Thưa quý vị, Trung ương Đoàn phối hợp với các đơn vị tặng hơn 4.900 vé.
Gồm 560 vé máy bay và 4.365 vé xe ô tô về các tỉnh thành phía Bắc.
Cho sinh viên, thanh niên, người lao động không có điều kiện về quê ăn Tết.
chương trình mang tết về nhà năm hai nghìn hai mươi
2024 chính thức mở cổng đăng ký vé hỗ trợ sinh viên, thanh niên công nhân và người lao động về quê đón Tết.
Đây là chương trình do Trung ương Đoàn phối hợp cùng công ty trách nhiệm hữu hạn nước giải khát.
Suntory PepsiCo Việt Nam tổ chức để giúp đỡ thanh niên sinh viên có hoàn cảnh khó khăn.
Theo đó, chương trình tập trung hỗ trợ sinh viên, thanh niên công nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Đang học tập làm việc tại một số tỉnh thành phía Nam.
Chủ yếu tại thành phố Hồ Chí Minh, Đồng Nai, Bình Dương, có quê tại một số tỉnh phía Bắc.
Cụ thể, chương trình sẽ tổ chức trao tặng 560 vé máy bay về Hà Nội, Đà Nẵng.
Và 4.365 vé xe về các tỉnh Phú Yên, Bình Định, Quảng Ngãi, Quảng Nam, Đà Nẵng, Thừa Thiên Huế.
Quảng Trị, Quảng Bình, Hà Tĩnh, Nghệ An, Thanh Hóa.
Các đối tượng được ưu tiên hỗ trợ có hoàn cảnh khó khăn, gia đình thuộc diện hộ nghèo.
Cận nghèo theo quy định, có xác nhận của chính quyền địa phương, có thành tích trong học tập lao động.
Như có giấy khen, bằng khen, xác nhận của cơ quan đơn vị, doanh nghiệp, tổ chức công đoàn.
Tích cực tham gia các hoạt động đoàn hội, có giấy xác nhận của tổ chức đoàn hội.
3 năm trở lên chưa về quê đón Tết, có giấy xác nhận của địa phương hoặc công đoàn doanh nghiệp.
Sinh viên, thanh niên công nhân lao động khó khăn có nhu cầu được hỗ trợ vé về quê ăn Tết.
Có thể đăng ký trực tuyến tại website của bang tổ chức.
Đăng ký trực tiếp tại phòng công tác đoàn phía Nam, văn phòng Trung ương Đoàn.
Địa chỉ 145 đường Pasteur, phường Võ Thị Sáu, quận 3, tp hcm hoặc liên hệ các tỉnh thành để được hỗ trợ.
Thời gian mở cổng đăng ký bắt đầu từ ngày 3 tháng 1.
Theo Sở Lao động Thương binh và Xã hội Thành phố Hồ Chí Minh, dự kiến có khoảng từ 25.000 đến 29.000 vị trí công việc.
Có nhu cầu tuyển dụng lao động phục vụ dịp Tết Nguyên đán 2024.
Cụ thể, nhu cầu nhân lực trước Tết Nguyên đán tập trung chủ yếu ở khu vực thương mại.
Dịch vụ chiếm 69.
Khu vực công nghiệp xây dựng chiếm 30,4.
Khu vực nông nghiệp, lâm nghiệp và thủy sản chiếm ba.
Nhu cầu tuyển dụng tập trung trong các ngành như dệt may, giày da, dịch vụ lưu trú và ăn uống.
Bán buôn và bán lẻ, du lịch, dịch vụ giải trí, chăm sóc sức khỏe, dịch vụ cá nhân, bảo vệ.
Tăng ở lao động thời vụ, bán thời gian với nhiều vị trí như công nhân sản xuất, nhân viên bán hàng.
Nhân viên kinh doanh, nhân viên giao hàng, nhân viên đóng gói, nhân viên phục vụ.
Mặc dù kinh tế còn khó khăn, người dân thắt chặt chi tiêu.
Tuy nhiên, nhu cầu tiêu dùng trong dịp Tết Nguyên đán là nhu cầu thiết yếu.
Đây là dịp các doanh nghiệp quan tâm và chú trọng triển khai các chương trình thu hút khách hàng.
Đẩy mạnh hoạt động sản xuất kinh doanh, tiêu thụ sản phẩm.
Bên cạnh đó, dự kiến nhu cầu nhân lực sau Tết Nguyên đán năm 2024 cần 48.971 đến 57.471 chỗ làm việc.
Nhu cầu tuyển dụng tập trung ở các ngành, lĩnh vực như dệt may, da giày, dịch vụ lưu trú và ăn uống.
Chế biến thực phẩm, nhựa, cao su.
Nhu cầu nhân lực tập trung ở khu vực thương mại, dịch vụ chiếm 70,56%.
Khu vực công nghiệp xây dựng chiếm 28,66% và khu vực nông lâm nghiệp và thủy sản chiếm ba.
Nhằm chăm lo cho người dân dịp Tết Giáp Thìn năm 2024.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hcm sẽ dành số tiền hơn 915 tỷ đồng từ ngân sách.
Cho các đối tượng chính sách có công, cán bộ hưu trí, diện người cao tuổi có hoàn cảnh khó khăn.
Trẻ em có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn và đối tượng bảo trợ xã hội.
Kinh phí dự kiến tổ chức các hoạt động và chăm lo Tết Giáp Thìn năm 2024 tăng hơn 34 tỷ đồng.
Khoảng 3,9% so với Tết Quý Mão năm hai nghìn hai mươi ba.
Đồng thời, tp hcm sẽ thực hiện chăm lo Tết cho các diện chính sách, hưu trí, bảo trợ xã hội.
Người cao tuổi, trẻ mồ côi, thành viên hộ nghèo, hộ cận nghèo và đối tượng có hoàn cảnh khó khăn.
Trên địa bàn với khoảng 475.459 suất, mức chi bằng năm hai nghìn.
Thưa quý vị, giữa nhịp sống đô thị tấp nập của thành phố Hồ Chí Minh có một không gian xanh.
Được các bạn trẻ ví như một ốc đảo giữa lòng thành phố Hồ Chí Minh, vì nơi đây trồng nhiều cây xanh.
Khung cảnh độc đáo, không gian yên tĩnh. Địa điểm này nằm tại thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa bước vào hẻm sẽ cảm nhận được tách biệt nơi đây với không gian đông đúc bên ngoài.
Và xung quanh được bao phủ bởi bóng mát của những.
Tre. Cây bàng Đài Loan cao lớn che chắn phía trên. Hẻm 28 Thảo Điền là một khu phức hợp với hàng chục cửa hàng nối liền nhau, gồm quán cà phê.
Tiệm trà, nhà hàng, cửa hàng bán đồ trang trí nội thất, nến thơm, có cả không gian hội nghị.
Văn phòng làm việc của các công ty, lớp học yoga hoạt động suốt ngày.
Mỗi cửa hàng trong hẻm với những kiểu trang trí khác nhau, nhưng điểm chung đều có cây xanh.
Xung quanh và chỗ nghỉ chân ngoài trời cho du khách, tạo cảm giác thư thái, thoải mái.
hẻm hai mươi chín thảo điền là một khu phức hợp với hàng chục cửa hàng nối liền nhau gồm quán cà phê

mỗi cửa hàng trong hẻm với những kiểu trang trí khác nhau nhưng điểm chung đều có cây xanh xanh
xung quanh và chỗ nghỉ trên ngoài trời cho du khách tạo cảm giác thư thái thoải mái
hẻm hai mươi chín thảo điền là một khu phức hợp với hàng chục cửa hàng nối liền nhau gồm quán cà phê

xung quanh và chỗ nghỉ trên ngoài trời cho du khách tạo cảm giác thư thái thoải mái

xung quanh và chỗ nghỉ trên ngoài trời cho du khách tạo cảm giác thư thái lớp học yoga hoạt động suốt ngày
Du khách đến hẻm 28 Thảo Điền dạo chơi là các bạn trẻ đến tham quan chụp ảnh.
Những nhân viên làm việc qua mạng chọn điểm này.
Để ngồi yên tĩnh tập trung công việc.
Đôi khi cũng có những gia đình dẫn theo trẻ nhỏ hay khách nước ngoài đến ăn uống.
Các cửa hàng nơi đây được thiết kế với vách gỗ, tông màu tối, bàn ghế đơn giản nhìn khá bắt mắt.
Hoặc trang trí với cỏ tranh tạo điểm nhấn khác lạ, hòa nhập với thiên nhiên.
Tại đây, mỗi món ăn có giá từ 80.000 đồng đến 100.000 đồng trên một phần.
Còn nước uống giao động từ 40 đồng đến 55 đồng trên một ly.
Thông thường cuối tuần là thời điểm đông khách nhất.
Hàng quán trong hẻm thường đóng cửa sớm.
Từ 18 giờ lượng khách đến hẻm thưa thớt dần.
Tại vì em thấy Hồ Chí Minh của mình á, những cái quán cà phê bây giờ thì kiểu thiếu cây xanh nhiều quá.
Mà cây xanh bây giờ là một cái nhu cầu thiết yếu á.
Cho nên là em rất thích tìm tới những cái không gian như thế này để thoải mái.
Tại vì công việc của em một phần cũng thiên về sáng tạo nữa.
Cho nên là em thích những không gian như vậy hơn.
Nó dễ cho em tìm đến nguồn cảm hứng hơn.
Nó rất là tự nhiên luôn á.
Không có quá nhiều cái sự can thiệp của con người vô.
Cho nên là em thấy nó rất là khác biệt.
Và em thường xuyên tới đây.
Giữa một thành phố sôi động và nhộn nhịp như thành phố Hồ Chí Minh.
Có được những điểm đến là nơi vui chơi giải trí và thư giãn.
Vào những giờ nghỉ hoặc dịp cuối tuần luôn là nhu cầu thiết yếu cho người dân.
Và nơi đây đã trở thành điểm đến thú vị cho người dân thành phố.
Để có thêm năng lượng cho những ngày làm việc hiệu quả hơn.
Nhiều du khách đã đến thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa để tham quan du lịch.
Ngoài ra còn có nguồn khách quốc tế lớn.
Từ chuyến tàu du lịch biển cuối năm.
Tại các điểm tham quan tại thành phố Nha Trang trong ngày cuối năm.
Như bến tàu du lịch, danh thắng Hòn Chồng, tháp bà Bogana, Viện Hải Dương học, lượng khách đông hơn.
Tuy nhiên, không xảy ra tình trạng chen chúc, giá cả tại các điểm tham quan không tăng so với ngày thường.
Theo thống kê của phòng bến tàu du lịch Nha Trang, trong ngày 31 tháng 12.
Có 4.113 khách trên 199 chuyến tàu đi tour biển đảo trong vịnh Nha Trang.
Tăng so với cùng kỳ năm ngoái là 828 khách trên 60 chuyến tàu.
Tương tự ở phía bắc Nha Trang, tour đảo Khỉ, đảo Hoa Lan cũng phục vụ khá đông khách tham quan.
Cũng trong ngày 31 tháng 12, tàu du lịch cao cấp Westerdam đã cập cảng Nha Trang lúc 8 giờ.
Với số lượng khách trên tàu là 2.000 khách.
Đa số khách đến từ Hà Lan, lịch trình tàu đi từ Thái Lan, cảng Phú Mỹ, Nha Trang, Đà Nẵng, Quảng Ninh.
Theo Sở Du lịch tỉnh Khánh Hòa, tính từ đầu năm 2023 đến nay.
Tỉnh này đã đón 25 chuyến tàu biển với số khách lên bờ tham quan 45.874 khách.
Với những kinh nghiệm đúc kết trong thời gian qua, cùng với các trang thiết bị, hạ tầng được chuẩn bị đầy đủ.
Đảm bảo chất lượng, nên du lịch Nha Trang, Khánh Hòa luôn sẵn sàng cho việc đón tiếp số lượng lớn khách quốc tế tàu biển.
Theo thống kê của UNECA, trong tháng 11 năm 2023, có hơn 1 triệu nhà bán hàng trên 4 sàn thương mại điện tử.
Shopee, Lazada, TikTok Shop và.
Mang về nguồn thu lên tới hơn 115.000 tỷ đồng, tăng 1,6 lần so với doanh thu cả quý 3 năm 2000.
Theo số liệu thống kê, Shopee vẫn là nền tảng đứng đầu với doanh thu khoảng 22,67 nghìn tỷ đồng.
Chiếm tương đương 72,7 thị phần.
Là một cái tên mới xuất hiện, nhưng đến nay, TikTok Shop đã chiếm vị trí thứ hai.
Chiếm 17,2% với giá trị giao dịch đạt 5,375 nghìn tỷ đồng.
Theo sau đó là sàn Lazada chiếm 9% với doanh thu.
2,802 nghìn tỷ đồng và Tiki chiếm 1,1% thị phần với doanh thu 343,38 tỷ đồng.
Thời điểm hiện tại là dịp các sàn chạy đua tung khuyến mãi để đón đầu dịp tiêu dùng cuối năm.
Gia tăng doanh số và mở rộng thị phần của mình.
Dự báo Shopee vẫn chiếm ưu thế với lượng truy cập khủng khoảng 102 triệu lượt mỗi tháng.
Và hoạt động livestream đang được đẩy mạnh ở hầu khắp các gian hàng.
Dự kiến quy mô thị trường thương mại điện tử bán lẻ Việt Nam năm 2023 sẽ đạt 20,5 tỷ đô la Mỹ.
Giữ vững mức tăng trưởng khoảng 4 tỷ đô la Mỹ, tương đương 25% so với năm 2022. Và những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin kinh tế và tiêu dùng của chúng tôi ngày hôm nay.